Lực lượng công an đã bắt giữ Nguyễn Văn Bằng, sinh năm 1987, ngụ tại xã Hoàng Khánh, huyện Hoàng Hóa.
Đây là thủ phạm gây ra hàng chục vụ trộm cắp tài sản tại các bệnh viện, trường học trên địa bàn thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Theo Công an thành phố Thanh Hóa, từ tháng 4 đến nay, Nguyễn Văn Bằng đã liên tiếp gây ra 8 vụ trộm cắp tài sản.
Với tổng giá trị tài sản trộm cắp lên tới hơn 200 triệu đồng.
Việc gây ra hàng loạt vụ trộm cắp này đã làm ảnh hưởng đến hoạt động của các cơ quan trên các lĩnh vực phòng cháy chữa cháy.
Các công tác phục vụ khám chữa bệnh của cơ sở y tế. Hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra mở rộng.